Thưa quý vị, đêm diễn đầu tiên trong chuyến lưu diễn vòng quanh thế giới năm 2023 của nhóm nhạc Blackpink.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình đã khép lại trong sự phấn khích của khoảng 36.000 khán giả trong sân.
Và hàng nghìn khán giả không vé ở phía ngoài sân vận động.
Và tối nay, đêm diễn cuối cùng trong chuyến lưu diễn của nhóm nhạc này cũng sẽ đón hơn 3 vạn khán giả.
Sức nóng của sự kiện đã khiến ban tổ chức tiếp tục phải mở bán vé trực tiếp tại sân từ trưa nay.
Thời điểm này, an ninh trật tự tiếp tục được thắt chặt.
Thưa quý vị và các bạn, đêm diễn thứ nhất của nhóm nhạc Blackpink đã diễn ra thành công tại sân vận động Mỹ Đình.
Và đêm thứ hai đang hứa hẹn rất là bùng nổ.
Và như quý vị khán giả đã thấy, lúc này đây thì sân vận động Mỹ Đình đã rất đông người rồi.
Vì vậy mà lực lượng chức năng cũng không hề lơ là mất cảnh giác.
Nhiều phương án về công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được triển khai.
Công an quận Nam Từ Liêm đã triển khai công tác an ninh trật tự theo hai tuyến.
Một là trong sân vận động và tuyến vòng ngoài.
Làm nhiệm vụ phân làn, phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông.
Riêng quân số cũng lên tới 263 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các chốt trọng yếu.
Bên cạnh đó còn phối hợp chặt chẽ với quân đội và các lực lượng liên quan.
Công an quận Nam Từ Liêm với phương châm là không chủ quan.
Không phải vì là cái sự thành công của cái đêm đầu tiên.
Chúng tôi vẫn cứ tăng cường lực lượng và đảm bảo theo đúng cái phương án.
Từng cái vị trí một để phục vụ cái đảm bảo an ninh trật tự cho cái đêm thứ hai này.
Một cách nó hoàn chỉnh nhất, đạt được đúng cái mục đích yêu cầu của công an.
Ban giám đốc Công an thành phố cũng như công an quận Nam Từ Liêm.
Còn bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng xây dựng những phương án.
Ví dụ như phòng chống là móc túi, trộm cắp hay là phát những cái.
Có những cái quảng cáo mà nó mang cái tính chất là trái quy định.
Lấy công tác phòng ngừa là chính, ngăn chặn các yếu tố.
Từ sớm từ xa, công an phường lân cận với sân vận động Mỹ Đình cũng được tăng cường hỗ trợ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công an phường Cầu Diễn là một trong những đơn vị như thế.
Tại các ngã ba, ngã tư dẫn vào sân vận động, luôn có lực lượng công an phường đứng gác kịp thời xử lý các sự cố diễn ra.
Công an quận Nam Từ Liêm yêu cầu toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an quận Nam Từ Liêm ứng trực 100% quân số.
Ngoài ra, công an phường Cầu Diễn chúng tôi triển khai đảm bảo an ninh trật tự trên 3 tổ công tác. Tổ cảnh sát trật tự chúng tôi tiến hành tuần tra, xử lý tất cả hàng rong, cấm tất cả các điểm trông xe trái phép trên địa bàn. Tổ cảnh sát hình sự tăng cường công tác phòng chống tội phạm. Tổ cảnh sát vực tăng cường công tác kiểm tra hành chính để nhằm đảm bảo phát hiện những tình huống phức tạp về người nước ngoài liên quan Hàn Quốc, nhằm báo cáo ban chỉ huy quận để xử lý kịp thời.
Ngoài ra trong quá trình công tác ban nhạc.
Biểu diễn trên địa bàn, chúng tôi tiến hành công tác phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn sau 24 giờ và triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đêm diễn của nhóm nhạc Blackpink, lực lượng chức năng cũng điều động các chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát 113. Tại khu vực kiểm soát vé, lực lượng cảnh sát cơ động cũng tăng cường để đảm bảo công tác an ninh trật tự.